bên cạnh đó cũng ghi nhận kể từ đầu năm đến nay hơn ba bảy trăm tám mươi vụ cháy rừng
Từ ngày 3 tháng 5 đến nay, với nhiệt độ lên tới mức trên 40 độ C ở hàng chục bang và phá vỡ kỷ lục ở 10 thành phố trên cả nước. Bên cạnh đó cũng ghi nhận kể từ đầu năm đến nay hơn 3.780 vụ cháy rừng trên diện tích gần 229.000 ha tại nhiều bang trên cả nước.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày hôm nay, gió Bắc Đông Bắc đã ảnh hưởng đến phần lớn miền Bắc nước ta.
Nhất là khu vực Đông Bắc Bộ và Đồng bằng Bắc Bộ.
Tuy nhiên, người dân có thể cảm thấy vẫn khá nóng oi bức. Cảm giác oi nực là do nhiệt độ cao kết hợp với độ ẩm cũng cao.
Ở thời điểm này, phía Bắc có cả nhiệt độ lẫn độ ẩm tương đối đều cao, nên gió Bắc Đông Bắc về cũng chỉ giúp cho nhiệt độ ở miền Bắc nước ta không cao hẳn lên, chứ không tạo ra tiết trời mát và khô được.
Hơn nữa, gió Đông Bắc bây giờ rất nhẹ, ngay cả khi có đợt gió Đông Bắc về thì ở nhiều tỉnh thành miền Bắc, trong ngày vẫn có thể có gió Đông Nam xen kẽ.
Do đó, độ ẩm vẫn cao, nhất là vào sáng và tối.
Từ giờ đến khoảng ngày thứ Sáu 24 tháng 5, nhiệt độ ở thủ đô Hà Nội sẽ được duy trì ổn định ở mức khá cao.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vào buổi trưa và chiều là khoảng 37 ba 38 độ, ngày nắng gián đoạn.
Các tỉnh thành lân cận có nhiệt độ tương tự hoặc chênh lệch ít.
Dự báo cuối tuần này, ở miền Bắc sẽ có một đợt nắng nóng mới kéo dài khoảng 3 ngày, nhiệt độ ở Hà Nội lên trên 40 độ.
Bên cạnh đó, thỉnh thoảng có thể có mưa rải rác.
Ở Hà Nội khả năng mưa là thấp, nếu có chỉ là mưa nhỏ, không đáng kể.
Và tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin thời tiết của một số tỉnh thành trên cả nước.